Thưa quý vị, thời gian qua, lực lượng công an đã triệt phá rất nhiều các sàn giao dịch trực tuyến.
Với rất nhiều loại hình khác nhau mà thực chất là tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Đã có không ít người tham gia và bị lôi kéo tham gia các loại hình đánh bạc này.
Để rồi bị mất tiền và bị chiếm đoạt tài sản.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Công an tỉnh Quảng Ninh, Công an tỉnh Thái Nguyên.
Triệt phá đường dây đặt cược tài chính trên trang web có tên là sfxcapital com.
Với số tiền giao dịch lên đến 90 triệu đô la Mỹ, tương đương với 2.160 tỷ đồng.
Và chiến công này đã nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ và đang được lan tỏa trên rộng khắp các trang mạng xã hội.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an vừa đăng tải thông tin về việc triệt phá đường dây đặt cược tài chính.
Trên trang web sfxcapital.com với số tiền giao dịch lên đến 90 triệu đô la Mỹ.
Tương đương 2.160 tỷ đồng.
Do đối tượng Đào Minh Sáng, sinh năm 1984, trú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Ngay sau khi thông tin được đăng tải, cộng đồng mạng đã chia sẻ thông tin, bày tỏ trạng thái yêu thích.
Cũng như thể hiện sự ủng hộ chúc mừng chiến công này của lực lượng công an trên nhiều diễn đàn mạng xã hội.
Rất nhiều gia đình tán gia bại sản vì hình thức đánh bạc trên mạng kiểu này.
Rất hoan nghênh và khâm phục lực lượng công an.
Rất nhiều các sàn giao dịch trực tuyến thực chất là đánh bạc bị triệt phá.
Trong thời gian qua rồi. Vậy mà vẫn có nhiều người lao vào tham gia.
Hàng nghìn tỷ đồng tiền giao dịch, đồng nghĩa với rất rất nhiều người đã mất tiền.
Thật không thể tin được. Cảm ơn các chiến sĩ công an.
Tôi ủng hộ công an triệt phá tội phạm này mạnh mẽ hơn nữa. Cảm ơn các anh vì chiến công này.
Với hàng nghìn lượt like, share, thả tim yêu thích với thông tin này trên nhiều diễn đàn mạng xã hội.
Cùng với đó là rất nhiều bình luận của cư dân mạng chia sẻ câu chuyện.
Và hệ lụy từ hình thức đánh bạc online và cho rằng việc tấn công loại tội phạm này.
Trên không gian mạng là đặc biệt cần thiết và cần phải tấn công mạnh mẽ hơn nữa.
Theo chia sẻ của không ít cư dân mạng, với rất nhiều chiêu trò để dụ dỗ lôi kéo người tham gia.
Các đối tượng đã tạo các hội nhóm trên Facebook, Zalo, viết bài, đăng hình ảnh, video.
Tạo hiệu ứng trên không gian mạng, thể hiện sự giàu sang với xe ô tô đắt tiền.
Cùng với phong cách sống thượng lưu, có khi tự nhận là chuyên gia tài chính.
Là người dẫn đường, người tiên phong.
Người truyền cảm hứng. Thậm chí các đối tượng còn tổ chức các khóa đào tạo trực tiếp.
Trực tuyến với quy mô lớn để thu hút người chơi tham gia hoạt động đặt cược tài chính.
Theo hình thức quyền chọn nhị phân.
Sau khi bị triệt phá thì các vị chủ tịch trẻ tuổi với thu nhập hàng tỷ đồng trên tháng.
Có cuộc sống sang chảnh phông bạt trên mạng mới lộ diện bản chất.
Một ví dụ điển hình cho các bạn thích làm giàu kiểu đặt cược giá trị lên xuống.
hay tăng giảm đây nhé.
Loại hình tội phạm này ảnh hưởng tới rất nhiều người.
Để lại nhiều hệ lụy nguy hiểm.
Tôi nghĩ cần điều chỉnh về khung hình phạt để tăng cường sự răn đe.
Theo thông tin được đăng tải trên cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Hoạt động của các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân BO.
Thực chất là hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Tiềm ẩn nguy cơ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người tham gia.
Cư dân mạng mong rằng mỗi người cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Không để các đối tượng lôi kéo, rụ rỗ.
Tham gia đầu tư vào các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân BO.
Khi phát hiện các đối tượng có hành vi lôi kéo, rụ rỗ.
Tham gia đầu tư vào các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân BO.
Cần kịp thời báo ngay cho cơ quan công an để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hãy là một cư dân mạng thông thái, không tham gia vào các loại hình đánh bạc trực tuyến.
Bạn nghĩ sao về các loại hình đánh bạc trên mạng hiện nay?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.